Thời tiết trên các khu vực vì thế mà tiếp tục ít mưa, ngày có nắng từ sớm.
Nhiệt độ trưa chiều mai tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các khu vực khác thuộc Nam Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 35 đến 36 độ.
Trong khi đó ở Tây Nguyên, nhiệt độ cũng cao, dao động mức từ 33 đến 35 độ.
Đáng lưu ý là sau một ngày nắng mạnh kéo dài, về chiều tối một số nơi trên khu vực có thể xuất hiện mây đối lưu.
Gây mưa rông lại kèm theo với lốc xoáy, thậm chí là mưa đá và cả gió giật nguy hiểm.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Nắng nóng cũng là thời tiết chủ đạo tại khu vực Trung Bộ trong ngày mai.
Trong đó thì tâm nóng vẫn là khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này sẽ duy trì mức từ 36 đến 38 độ.
Riêng khu vực phía Tây như là Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay là cả Nam Đông là những nơi chịu tác động mạnh nhất của hiệu ứng gió phơn.
Nên nhiệt độ cũng có thể cao tới mức 39 đến 40 độ.
Còn khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Theo dự báo, tình trạng nắng nóng diện rộng ở các tỉnh miền Trung sẽ còn kéo dài liên tục từ nay cho đến khoảng ngày 26 tháng 4.
Sau đó cùng với tác động của không khí lạnh tăng cường từ phía Bắc, nắng nóng mới có khả năng giảm dần.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc, dự báo ngày mai nắng nóng chủ yếu vẫn xảy ra với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại đây giao động ở ngưỡng từ 36 đến 38 độ.
Trong khi đó ở phía đông, dù chưa đạt ngưỡng nắng nóng nhưng nhiệt độ trưa chiều cũng giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Ban ngày nóng bức, đến chiều tối, khu vực như Hòa Bình cũng như là phần phía nam của tỉnh Sơn La có khả năng xuất hiện mưa rông mạnh.
Mưa xuống sau một ngày nắng kéo dài nên nguy cơ cao sẽ phát sinh các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa sẽ tiếp tục có gió Nam đến Đông Nam, cường độ ở mức cấp 4.
Trong khi đó, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió mang hướng đông nhưng cũng hoạt động yếu chỉ ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Với mức gió như vậy thì sóng trên các vùng biển đều không cao, hầu hết đều chỉ dưới 1,75 m, biển không động.
Trời phổ biến nắng giáo, ít mưa, thuận lợi cho tàu thuyền lưu thông.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.